Có thể thấy năm 2016 là một năm khó khăn nhất của ngành dệt may Việt Nam khi kim ngạch xuất khẩu đạt 28,2 tỷ đô la Mỹ, thấp hơn 1,7 tỷ đô la Mỹ so với mục tiêu đề ra từ đầu năm.
Trong khi áp lực cạnh tranh trên thế giới diễn ra hết sức gay gắt, dẫn đến đơn hàng sụt giảm, thì bản thân thị trường nội địa cũng chưa là điểm tựa vững chắc cho các doanh nghiệp dệt may Việt Nam.
Hiện thị trường nội địa có quy mô 4,5 tỷ đô la Mỹ cho ngành dệt may, trong khi năng lực sản xuất của ngành dệt may Việt Nam đã lên tới 35 tỷ đô la Mỹ.
Nếu so sánh với Trung Quốc, Ấn Độ hay Indonesia thì thị trường nội địa của dệt may Việt Nam quá nhỏ.
Ngay cả với những doanh nghiệp đầu tư lớn trong việc mở rộng sản xuất kinh doanh hàng dệt may nội địa, như đơn vị này cũng có nhận định về những khó khăn trong việc đáp ứng nhu cầu của thị trường.
Thống kê của Vinatech, tại khu vực nông thôn, các sản phẩm dệt may Việt Nam.
Đang phải cạnh tranh gây gắt với hàng hóa nhập khẩu không rõ nguồn gốc.
Trong khi ở đô thị, sản phẩm của doanh nghiệp nội cũng phải chạy đua về thị phần với hàng hóa nhập khẩu từ khu vực ASEAN. Cái giá cả sản phẩm hàng dệt may của bản thân PNJ cũng như của các nhà sản xuất khác trong nước thì cạnh tranh với cái hàng hàng hàng của Trung Quốc. Để người tiêu dùng dùng hàng Việt Nam được thì bản thân cái nhà sản xuất thì phải đáp ứng được yêu cầu thứ nhất là về mặt chất lượng sản phẩm phải tốt, thứ hai là giá cả phải cạnh tranh, đặc biệt thứ ba nữa là cái dịch vụ bán hàng phải.
Nếu so sánh với sự tăng trưởng khá nhanh của kim ngạch xuất khẩu thì con số tăng trưởng tại thị trường nội địa rất thấp.
Trong khi nhu cầu hàng dệt may tại thị trường trong nước còn khá lớn, thì đây là sự bỏ ngỏ đáng tiếc của ngành dệt may.
Các chi phí về phân phối, chi phí về vận chuyển và kể cả chi phí thuê mặt bằng để mà thực hiện hoạt động phân phối.
Đó là cái rào cản về sức cạnh tranh của doanh nghiệp trong nước khi thực hiện phân phối trong nước mà cần có những cái chính sách vĩ mô tốt hơn.
Đặc biệt là trong chính sách về hỗ trợ kênh phân phối cho các cái doanh nghiệp thực hiện phân phối nội địa.
Là nước có sự tăng trưởng xuất khẩu lớn về dệt may, nhưng người tiêu dùng lại khó có thể sử dụng hàng dệt may made in Việt Nam.
Một cách đại trà đang là một nghịch lý.
Vì vậy, việc đầu tư công nghệ, mở rộng phân khúc thị trường, sản xuất hàng có chất lượng, giá cả hợp lý là bài toán của dệt may nội địa.